Đồng thời, tập trung vào 8 nhiệm vụ trọng tâm của năm 2018 và trong năm 2019.
Các cơ quan đơn vị cần xác định nhiệm vụ cụ thể của mình để tiếp tục phòng chống tham nhũng có hiệu quả.
Thưa quý vị, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ chuyên đề về xây dựng pháp luật tháng 8 năm 2000.
Các thành viên chính phủ đã nghe báo cáo và thảo luận về dự án luật sửa đầu tư công sửa đổi.
Và dự án luật sửa đổi bổ sung các luật có liên quan đến quy hoạch.
Phát biểu mở đầu phiên họp, Thủ tướng cho rằng luật đầu tư công là một tiến bộ trong quản lý.
Nhưng trong thực tiễn đã nảy sinh nhiều vấn đề, nhiều điểm khó vận dụng.
Thủ tướng nêu rõ, việc sửa đổi luật đầu tư công phải theo hướng phân cấp.
Giao quyền rõ hơn cho các bộ, ngành, địa phương, đặc biệt là trách nhiệm của Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, các bộ trưởng.
Các thủ tục phải đơn giản, thúc đẩy cải cách thủ tục hành chính.
Tạo sự minh bạch, thuận lợi trong giao kế hoạch vốn và nâng cao hiệu quả quản lý vốn đầu tư công.
Cũng tại phiên họp, Chính phủ đã nghe Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Báo cáo về công tác hỗ trợ khẩn cấp nhà ở cho các hộ dân bị sạt lở đất và lũ quét.
Trước tình hình bão số 4 đang đổ bộ vào nước ta, Thủ tướng cho biết đã yêu cầu Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai trực tiếp đi kiểm tra.
Thủ tướng yêu cầu địa phương tập trung vào công tác phòng chống bão để giảm thiệt hại tối đa do bão số 4.
Hôm nay tại Hà Nội, Hội nghị Ngoại giao lần thứ 30 tiếp tục chương trình ngày làm việc thứ tư.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo tại phiên họp toàn thể thứ hai với chủ đề Đối ngoại Quốc hội trong thời kỳ hội nhập quốc tế sâu rộng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đánh giá cao việc hội nghị lần này bố trí riêng một phiên để trao đổi về hoạt động đối ngoại Quốc hội.
Đây là sự khẳng định vai trò quan trọng của đối ngoại Quốc hội như một trụ cột trong nền ngoại giao Việt Nam.
Việt Nam hiện đang có quan hệ song phương ở kênh đối ngoại quốc hội với 140 nước và vùng lãnh thổ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, đối ngoại Quốc hội đã từng bước được nâng tầm từ tham gia sang chủ động đóng góp xây dựng.
Và hiện nay đang đẩy mạnh việc đề xuất sáng kiến và định hình luật chơi theo hướng thúc đẩy dân chủ hóa quan hệ quốc tế.
Chống cường quyền nước lớn và bảo đảm cục diện khu vực.
được định hình trên cơ sở luật pháp quốc tế. Gần đây nhất là đầu năm 2018 thì chúng ta đã tổ chức thành công Diễn đàn Nghị viện Châu Á Thái Bình Dương lần thứ 26, gọi là APPF 26, tổ chức tại Hà Nội vào tháng 1 vừa qua. Và chúng ta đã ra được cái điểm nhấn của hội nghị này là tuyên bố Hà Nội. Chúng ta đưa ra những sáng kiến đề xuất và cuối cùng hội nghị đã thông qua tuyên bố Hà Nội. Đó là thể hiện cái vị thế, cái vai trò của chúng ta sau thành công vang dội của APEC Đà Nẵng.
Điều đó cho thấy cái sự trưởng thành của Quốc hội Việt Nam cả về năng lực dẫn dắt và định hướng.
Chúng ta đã tranh thủ được các cái diễn đàn này để huy động sự ủng hộ của các nghị sĩ và nghị viện các nước.
Và qua đó thì đưa cái thông điệp tới các dân tộc yêu chuộng hòa bình, đấu tranh để bảo vệ những cái lợi ích của đất nước và nhân dân ta.
Chỉ ra bên cạnh tính chính thống trong triển khai.
Đối ngoại với tư cách là cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đối ngoại Quốc hội còn có đặc thù riêng xuất phát từ tính đại biểu, đại diện cho cử tri và do cử tri bầu ra của các đại biểu Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, tính chất này đã tạo cho các đại biểu Quốc hội một vị thế đặc biệt.
Có phần linh hoạt hơn trong việc thúc đẩy quan hệ giữa nước ta và các nước khác.
Trước tình hình thế giới và khu vực trong những năm tới tiếp tục diễn biến nhanh, phức tạp, cơ hội và thách thức đan xen.
Quốc hội đề nghị công tác đối ngoại, bao gồm cả ngoại giao nhà nước và đối ngoại quốc hội trong thời gian tới.
Cần tập trung làm tốt các nội dung trọng tâm như tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật để tạo điều kiện thuận lợi cho công tác đối ngoại.
Tăng cường phối hợp giữa các kênh đối ngoại, đặc biệt là đối ngoại Đảng, đối ngoại Quốc hội, đối ngoại nhân dân.
Nhằm xử lý tốt các vấn đề, bảo đảm phát huy tối đa và hiệu quả nhất sức mạnh tổng hợp của cả dân tộc.
Đẩy mạnh và nâng tầm đối ngoại đa phương, coi đây là định hướng chiến lược quan trọng đối với công cuộc đổi mới toàn diện.
Hội nhập quốc tế sâu rộng, giữ vững chủ quyền lãnh thổ và nâng cao vị thế của đất nước.
Thưa quý vị, trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, với tinh thần đổi mới, sáng tạo và chủ động hội nhập quốc tế.
Đối ngoại quốc phòng của Việt Nam đã được đẩy mạnh, hợp tác sâu rộng với các nước láng giềng, các nước lớn, các nước ASEAN.
Các định chế, tổ chức quốc tế khu vực, trong đó có Liên Hợp Quốc, Liên minh châu Âu.
Thúc đẩy hội nhập quốc tế về quốc phòng đã trở thành một nội dung quan trọng tại Hội nghị Ngoại giao lần thứ 30.
Biên giới được coi là phên dậu, là hàng rào ngoại vi phân định chủ quyền giữa các quốc gia liên quan.
Phên dậu, hàng rào vững chắc, góp phần quan trọng vào việc bảo đảm chủ quyền lãnh thổ, an ninh đất nước.
Chính vì vậy, việc thúc đẩy đối ngoại quốc phòng sâu rộng đã giúp Việt Nam tranh thủ được nhiều hơn các nguồn lực bên ngoài.
Để từng bước hiện đại hóa vũ khí, trang bị kỹ thuật, nâng cao trình độ, khả năng tác chiến của quân đội và sức mạnh quốc phòng của đất nước. Vấn đề biên giới lãnh thổ cũng là một trong những nội dung và một trong những tiêu chí để khẳng định cái sự tồn tại của một nhà nước, và cái vấn đề biên giới lãnh thổ còn là cái liên quan tới cái không gian hoạt động của một quốc gia, một dân tộc mà.
Biên giới lãnh thổ, việc đàm phán ký kết các cái điều ước liên quan đến biên giới lãnh thổ là cái công việc chung của tất cả các bộ, các ngành, các địa phương. Bên cạnh đó, thực hiện chủ trương của Đại hội 12 về chủ động, tích cực tham gia các cơ chế đa phương về quốc phòng an ninh.
Trong đó có việc tham gia các hoạt động hợp tác ở mức cao hơn như hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Diễn tập về an ninh phi truyền thống và các hoạt động khác.
Việt Nam đã đẩy mạnh việc cử lực lượng tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Hoạt động tích cực của lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam tại Liên Hợp Quốc không chỉ giúp xây dựng lòng tin của Việt Nam.
Với các tổ chức quốc tế mà còn nâng cao uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế nhằm duy trì môi trường hòa bình, ổn định phát triển đất nước.
Việt Nam cũng đã phối hợp rất chặt chẽ trong cái vấn đề hoạt động gìn giữ hòa bình.
Và mới đây thì Anh cũng đã hỗ trợ Việt Nam trong cái việc đào tạo và cái việc chuyển giao.
Phía Anh đã chuyển giao cho chúng ta một cái để chúng ta Việt Nam có thể vận hành cái bệnh viện dã chiến tiền phương ở Nam Sudan.
Trong bối cảnh tình hình biên giới, lãnh thổ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với nhiều thách thức.
Việc nâng cao khả năng dự báo chiến lược, năng lực tham mưu, chỉ đạo, điều hành, phối hợp, tổ chức thực hiện các hoạt động quốc phòng.
Hội nhập quốc tế về quốc phòng cần phải bảo đảm từ khâu lãnh đạo, định hướng đến việc phát ngôn.
Tuyên truyền đối ngoại thành một trục xuyên suốt, thống nhất và chặt chẽ theo đúng mục tiêu, quan điểm đối ngoại của Đảng.
Thưa quý vị, chiều nay đoàn kiểm tra số 720 của Ban Bí thư do đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với báo Nhân dân.
Về việc thông qua kết quả kiểm tra việc quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết số 18 và nghị quyết số 19.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 gắn với thực hiện kết luận số 64 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Tại Báo Nhân dân. Cùng tham dự buổi làm việc có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Theo dự thảo báo cáo của đoàn kiểm tra, thời gian qua, báo Nhân dân tiếp tục sắp xếp, kiện toàn cơ cấu tổ chức.
Bộ máy, cán bộ lãnh đạo quản lý và số lượng người làm việc trong các đơn vị trực thuộc theo hướng tinh gọn.
Hiệu quả, đổi mới. Kiện toàn tổ chức bộ máy gắn với hoàn thiện chức năng, nhiệm vụ, nâng cao chất lượng.
Đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức. Hoạt động của Đảng ủy luôn giữ vững được vai trò hạt nhân chính trị.
Dự thảo cũng nêu một số hạn chế như do đề án vị trí việc làm sắp xếp lại biên chế chưa được triển khai và thông qua.
Nên chưa có lộ trình thực hiện để bảo đảm mục tiêu đến năm 2021.
Tại buổi làm việc, đồng chí Thuận Hữu mong muốn đoàn kiểm tra kiến nghị lên Ban Bí thư.
Việc tập trung đầu tư cho các cơ quan báo chí chủ lực của Đảng và Nhà nước trong bối cảnh truyền thông phát triển như hiện nay.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Hòa Bình cho rằng.
Báo Nhân dân cần tiếp tục đưa việc thực hiện nghị quyết số 18 và 19 vào cuộc sống.
Bên cạnh đó, trước sự biến đổi nhanh chóng của công nghệ truyền thông.
Bộ biên tập báo Nhân dân cần có những giải pháp để thích ứng với sự thay đổi này.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình cũng cho rằng, mặc dù nhiệm vụ của báo Nhân dân tăng thêm.
Nhưng Bộ biên tập báo Nhân dân cần tiếp tục sắp xếp lại tổ chức bộ máy để không làm tăng biên chế.
Chiều nay, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc tại tỉnh Bình Phước.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao những thành tiệu mà Bình Phước đã đạt được.
Đặc biệt về tốc độ tăng trưởng khá, xây dựng được nhiều khu công nghiệp điển hình.
Giá trị sản xuất công nghiệp cao, song đồng chí cũng lưu ý.
Trong thời gian tới, Bình Phước cần đẩy mạnh công tác cải cách hành chính.
Để cải thiện chỉ số năng lực cạnh tranh nhằm thu hút đầu tư.
Trong nhiều năm tới, cần lấy sản xuất nông nghiệp làm sương sống.
Cương quyết đi theo nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp sạch.
Nghiên cứu kỹ chiến lược phát triển điện mặt trời để đạt hiệu quả cao.
và bắt kịp xu thế tương lai.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng cần đa dạng dịch vụ về du lịch.
Để phát huy tiềm năng lợi thế về du lịch của địa phương.
Tiếp theo chương trình, nâng cao tinh thần chủ động sẵn sàng ứng phó.
Với cơn bão số 4 theo phương châm 4 tại chỗ.
Mở rộng xét nghiệm HIV miễn phí cho người dân xã Kim Thượng.
Huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Sau đây là tin bão số 4.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Vào hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách Nam Định 130 km, cách Thanh Hóa 170 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 đến cấp 10, giật cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng.
Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Từ đêm nay 16 tháng 8, vùng tâm bão với sức gió mạnh cấp 8.
Cấp 9, giật cấp 11 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh.
Từ Hải Phòng đến Nghệ An.
Sau đó bão sẽ đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, ở vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa bão, gió mạnh cấp 7.
Cấp 8, vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Ở huyện đảo Bạch Long Vĩ, gió mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp.
Huyện đảo Cô Tô gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển trên vịnh Bắc Bộ cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Do ảnh hưởng của bão, từ tối ngày 16 tháng 8, trên đất liền khu vực ven biển.
Các tỉnh Hải Phòng, Thái Bình, Nghệ An có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
từ đêm tăng lên cấp 8 giật cấp 10.
Các tỉnh Nam Định, Ninh Bình, Bắc Thanh Hóa có gió bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 4 nên trong 2 ngày tới tại Thanh Hóa và Hòa Bình.
Dự báo sẽ có mưa đặc biệt lớn từ 400 đến 450 mm.
Thủ đô Hà Nội sẽ có mưa rất lớn từ 200 đến 300 mm.
Để chủ động ứng phó với mưa đặc biệt lớn, Văn phòng Thường trực.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia.
Ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đề nghị.
Thực hiện nghiêm công điện số 38 ngày 15 tháng 8 năm 2018.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Trong đó đặc biệt quan tâm triển khai các giải pháp chống ngập úng vùng trũng thấp.
Ngập úng đô thị, lũ lớn trên các tuyến sông, hồ chứa, an toàn dân cư.
Đặc biệt những khu vực mới xảy ra ngập úng kéo dài như Chương Mỹ, Hà Nội.
Duy trì lực lượng, phương tiện sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thường xuyên báo cáo.
Về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bên cạnh Thanh Hóa, Hòa Bình, các địa phương khác cũng đang tăng cường công tác.
Phòng chống bão số 4 sắp đổ bộ.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Do Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra công tác phòng chống cơn bão số 4 tại Hải Phòng.
Đi kiểm tra tại tuyến đê Gia Lộc, huyện Cát Hải và bến cá Ngọc Hải.
và tuyến đê ven biển quận Đồ Sơn.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Cũng đề nghị huyện đảo Cát Hải nói riêng và thành phố Hải Phòng nói chung.
Tập trung chỉ đạo, kiên quyết đưa ngư dân nuôi trồng thủy sản trên các lồng bè.
Vào nơi tránh trú an toàn.
Tất cả tàu thuyền đã vào khu neo đậu thì phải có lực lượng kiểm tra an ninh.
Bảo đảm trật tự, không để rủi ro xảy ra ngay tại bến neo đậu.
Đặc biệt quan tâm lượng du khách tránh trú ở huyện đảo.
Đây là những đối tượng không thông thuộc địa bàn, không có kinh nghiệm ứng phó với thiên tai.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão thành phố phối hợp chặt chẽ với các cơ sở.
Chủ động kiểm tra giả soát các phương án, kế hoạch ứng phó.
Giảm thiểu thiệt hại khi cơn bão số 4 đổ bộ vào Hải Phòng.
Để chủ động ứng phó với cơn bão số 4, tỉnh Yên Bái chỉ đạo Sở Công Thương.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh lên phương án chuẩn bị nguồn hàng hóa ứng phó với cơn bão số 4.
Huy động các lực lượng cùng phương tiện để vận chuyển lương thực, thuốc men vào những địa bàn sung yếu.
Có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Các xã cũng cần tuyên truyền cho nhân dân, cần chủ động dự trữ lương thực thực phẩm.
Ngành giao thông chuẩn bị phương tiện cơ giới như máy xúc, máy ủi tại các địa bàn sung yếu.
Khi có sự cố là khắc phục giao thông tại chỗ.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Yên Bái, ngày 16 tháng 8.
Thời tiết các khu vực trong tỉnh Yên Bái có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Lượng mưa phổ biến cả đợt từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Theo dự báo, trong buổi sáng ngày mai, ngày 17 tháng 8,
Cơn bão số 4 sẽ đổ bộ vào đất liền từ Hải Phòng đến Nghệ An.
Hiện tại thì Nghệ An đã lên các phương án sẵn sàng chủ động ứng phó với cơn bão số 4.
Để đối phó với cơn bão số 4, Cảng vụ Hàng hải Nghệ An đã triển khai kiểm tra các cảng biển.
và khu vực hàng hải trong vùng nước cảng biển Nghệ An.
Điều động tàu thuyền về khu vực tránh trú bão, đồng thời tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ.
Để nắm bắt diễn biến cơn bão số 4 để chỉ đạo phối hợp kịp thời.
Cảng vụ Hàng hải Nghệ An đã yêu cầu các cơ quan đơn vị là triển khai các cái lực lượng phương tiện.
Cái phương châm là thực hiện 4 tại chỗ để sẵn sàng mà ứng phó với cơn bão số 4.
Nghệ An hiện có gần ba.
870 phương tiện với hơn 18.190 lao động trực tiếp đánh bắt hải sản trên biển.
Hiện nay, các địa phương và cơ quan chức năng đang kêu gọi tàu thuyền vào bờ neo trú ẩn an toàn.
Để đảm bảo an toàn cho ngư dân và các tàu thuyền, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An yêu cầu các huyện ven biển.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Tri cục Thủy sản và các đơn vị có liên quan.
Trương cấm các loại tàu thuyền và phương tiện vận tải ra khơi kể từ 10 giờ ngày 16 tháng 8 năm 2018.
Các tàu thuyền đang hoạt động trên biển phải về bờ neo đậu để đảm bảo an toàn trước 15 giờ ngày 16 tháng 8 năm 2018.
Sử dụng mọi phương tiện bằng mọi biện pháp thông báo cho tàu thuyền trên biển biết diễn biến của bão.
Hướng dẫn kêu gọi tàu thuyền về nơi tránh trú an toàn hoặc thoát ra khỏi vùng nguy hiểm.
Hướng dẫn neo đậu tàu thuyền tại nơi tránh trú, bao gồm cả tàu du lịch, tàu vận tải.
Tổ chức di rời, neo đậu lồng bè nuôi trồng thủy sản, nhà nổi đảm bảo an toàn.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của cơn bão số 4.
Khu vực thành phố Hà Nội có thể có mưa rất to, nguy cơ gây ngập lụt ở một số khu vực nội và ngoại thành thành phố.
Trước diễn biến khó lường của cơn bão, Hà Nội cũng đã triển khai các phương án như chằng chống cây cối.
Hay kiểm tra các vị trí sung yếu, đề phòng nước sông Bùi dâng lên.
Để đối phó với tình trạng mưa ngập có thể xảy ra.
Thành phố Hà Nội yêu cầu các cơ quan liên quan ứng trực, chuẩn bị phương án bốn tại chỗ.
Gồm chỉ huy, lực lượng, phương tiện, hậu cần tại chỗ và 5 không, không để dân đói dân khát.
Không bị điện giật, không bị dịch bệnh và không đuối nước.
Trước diễn biến khó lường của cơn bão số 4, ông Vũ Kiên Trung.
Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công viên Cây xanh Hà Nội cho biết.
Đã có văn bản yêu cầu các xí nghiệp, tổ đội trực thuộc trực 100% quân số.
Thực hiện kiểm tra, chẳng chống các cây lâu năm, cây quý hiếm trong các vườn hoa công viên.
Về việc nước sông Bùi có thể dâng gây ảnh hưởng đến nhiều xã của huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Ông Đinh Mạnh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Chương Mỹ thông tin.
Hiện mực nước sông Bùi đang ở mức 4,3 m, dưới báo động lũ cấp 1 là 1,7 m.
Để ứng phó với bão số 4, ngay trong sáng 16 tháng 8.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ đã cùng các đơn vị chuyên môn của huyện.
Tiến hành kiểm tra những vị trí sung yếu trong trận mưa ngập vừa qua để có biện pháp khắc phục kịp thời.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 4 tại tỉnh Kon Tum, mưa kéo dài gây ra tình trạng sạt lở đất.
Tại hai tuyến đường quốc lộ 40B, quốc lộ 24 nối với hai tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và nhiều tuyến đường khác.
Mưa lớn kéo dài trong những ngày qua gây ra tình trạng ngập úng cục bộ.
Nhiều khu vực ở ba huyện vùng cao Đắc Lây, Tu Mơ Rông và Con Plong.
Tỉnh Con Tum, tại xã Đắc Lông, huyện Đắc Lây và xã Tê Xăng, huyện Tu Mơ Rông.
Có 34 ngôi nhà của người dân bị nước lũ cuốn sập, nhấn chìm và sạt lở đe dọa.
Mưa lớn cũng làm nhiều tuyến đường liên thôn xã bị sạt lở và cuốn trôi hàng chục mố cầu.
Tỉnh Con Tum vừa tổ chức khắc phục thiệt hại, vừa tích cực chủ động phòng tránh thiệt hại.
Đối với các điểm dân cư sạt lở thì hiện nay thì ban huyện đang chỉ đạo.
Cho chủ tịch ủy ban các xã là bố trí người trực 24/24 tại những cái vị trí đó để theo dõi cái tình hình diễn biến của thời tiết.
Cũng như tình hình có nguy cơ sạt lở để có cái giải pháp kịp thời di dời các hộ dân đến cái nơi ở.
Trước tình trạng sạt lở mưa lớn, tỉnh Kon Tum đang nỗ lực để khắc phục và bảo đảm giao thông thông suốt.
Cũng như giúp các hộ dân khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, trước tình hình mưa còn diễn biến phức tạp kéo dài nên việc khắc phục gặp rất nhiều khó khăn.
Để kịp thời ứng phó với những diễn biến bất thường của thời tiết trong mùa mưa năm nay.
Đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã đến kiểm tra công tác an toàn hồ chứa tại tỉnh Quảng Bình.
Theo đó, đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã đến kiểm tra công tác an toàn hồ chứa tại tỉnh Quảng Bình.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình, có.
150 hồ đập chứa thủy lợi các loại với tổng dung tích 560 triệu mét khối nước.
Qua kiểm tra cho thấy, phần lớn các công trình thủy lợi trên địa bàn huyện.
Được đánh giá an toàn trước mùa mưa lũ năm 2018.
Tuy nhiên, có đến 82% số hồ đập vừa và nhỏ được giao cho Ủy ban nhân dân xã quản lý.
Hiện đang xuống cấp, thiếu bảo đảm an toàn và nguy cơ cho vùng hạ du.
Đoàn công tác đã yêu cầu tỉnh Quảng Bình sớm triển khai lắp đặt thiết bị thông tin.
Cảnh báo an toàn và lập quy trình vận hành điều tiết an toàn hồ đập.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã tổ chức họp báo.
Thông tin về chương trình.

Lần thứ ba năm 2018.
Đây là một trong những sự kiện trọng tâm trong các hoạt động kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9, cũng như hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống bộ đội biên phòng.
Ngày 3 tháng 3 năm 1959, ngày 3 tháng 3 năm 2019 và 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Ngày 3 tháng 3 năm 1989, ngày 3 tháng 3 năm 2019.
Với sự tham gia của các nước bạn như.
Trung Quốc, Lào, Campuchia, Thái Lan và Myanmar.
Nội dung chính của chương trình nhấn mạnh tình hữu nghị của nhân dân Việt Nam với các nước trong.
Tiểu vùng sông Mekong, đồng thời phản ánh quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Với các nước bạn trong công tác bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và xây dựng đời sống ổn định cho bà con vùng biên.
Tá Bùi Văn Thành. Trước đó vào ngày 8 tháng 8, Thủ tướng đã ban hành quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức.
Xóa tư cách Thứ trưởng Bộ Công an giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2016 đối với đồng chí Trần Việt Tân.
Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách thức Thứ trưởng Bộ Công an đối với đồng chí Bùi Văn Thành.
Cùng ngày, căn cứ theo tờ trình của Thủ tướng, Chủ tịch nước ban hành quyết định.
Giáng cấp bậc hàm từ thượng tướng xuống trung tướng đối với đồng chí Trần Việt Tân.
Quyết định giáng cấp bậc hàm từ trung tướng xuống đại tá đối với đồng chí Bùi Văn Thành.
Các quyết định đối với đồng chí Trần Việt Tân và đồng chí Bùi Văn Thành.
Đã được thực hiện theo đúng quy định của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hoàng Long, Cục trưởng Cục Phòng chống HIV/AIDS Bộ Y tế cho biết.
Đã yêu cầu ngành y tế tỉnh Phú Thọ thông báo kết quả xét nghiệm HIV cho những người không may bị nhiễm HIV.
Đồng thời tư vấn, giải thích, hỗ trợ để điều trị ngay bằng thuốc.
ARV miễn phí cho những người nhiễm HIV trong xã.
Bộ Y tế cũng chỉ đạo ngành y tế tỉnh Phú Thọ tổ chức mở rộng xét nghiệm HIV miễn phí cho người dân trong vùng.
và các khu vực khác của tỉnh Phú Thọ nếu có nhu cầu.
Việc xét nghiệm sàng lọc tìm HIV có thể thực hiện ngay tại nhà bằng hệ thống xe xét nghiệm lưu động.
Hoặc tại các trạm y tế xã.
Cùng với đó, yêu cầu Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương làm đầu mối, tiến hành kiểm tra khảo sát.
Nhằm tìm hiểu nguyên nhân dẫn đến tỷ lệ lây nhiễm HIV cao tại xã Kim Thượng.
Tuy nhiên, nghiên cứu này cũng cần phải có thời gian vài tháng để thực hiện.
Trong phần tin quốc tế, Anh và EU bước vào vòng đàm phán, quyết định vận mệnh Brexit.
Thái Lan cấm nhập khẩu rác thải điện tử.
Thưa quý vị.
Liên minh châu Âu EU và Anh ngày hôm nay đã bước vào vòng đàm phán Brexit then chốt.
Với hai vấn đề quan trọng là địa vị tương lai của Bắc Ireland và khuôn khổ chung.
Cho mối quan hệ tương lai giữa Anh và EU.
Cho đến thời điểm này, Anh và EU đã nhất trí với nhau được 80% nội dung đàm phán Brexit.
Tuy nhiên, 20% còn lại là những vấn đề mấu chốt và có ảnh hưởng quyết định đến số phận của Brexit.
Đó là đường biên giới giữa Bắc Ireland và Cộng hòa Ireland cùng một số điều khoản.
Trong thỏa thuận thương mại mới giữa Anh và EU.
Nhiều khả năng EU sẽ chấp thuận đề xuất Anh tiếp tục ở trong thị trường đơn lẻ đối với giao thương hàng hóa.
Nhưng không bắt buộc phải đáp ứng yêu cầu tự do di chuyển trong khối như yêu cầu ban đầu EU đưa ra.
Đổi lại, EU yêu cầu Anh phải chấp nhận tuân theo các quy định của khối về bảo vệ môi trường, xã hội và thuế quan.
Điều này sẽ cản trở Anh thực hiện các thỏa thuận tự do thương mại với các nước bên ngoài EU.
Dù hai bên đang hướng tới việc đạt được dự thảo thỏa thuận.
Từ nay đến tháng 10, song nhiều nhà quan sát lo ngại khả năng không đạt được thỏa thuận ngày càng cao.
Thỏa thuận Brexit sau khi đạt được nhất trí của hai bên sẽ phải trình Quốc hội Anh và Nghị viện EU thông qua.
Nếu giới lập pháp Anh bỏ phiếu chống, điều này có thể châm ngòi cho một cuộc khủng hoảng chính trị lớn ở Anh.
Kéo theo sự sụp đổ của mọi bước dàn xếp về thương mại, nhập cư và an ninh thời hậu Brexit.
Tại cuộc hội đàm với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan, Quốc vương Qatar Tamim Al Thani.
Đang ở thăm Ankara đã đưa ra cam kết đầu tư trực tiếp 15 tỷ đô la Mỹ vào Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong thời gian gần đây, Thổ Nhĩ Kỳ và Qatar đã thắt chặt quan hệ và trở thành đối tác chính trị kinh tế gần gũi của nhau.
Thổ Nhĩ Kỳ hiện đang phải đối phó với cuộc khủng hoảng tiền tệ nghiêm trọng do chịu tác động từ các đòn trừng phạt của Mỹ.
Liên quan đến vụ mục sư người Mỹ Andrew Brunson bị chính quyền Ankara bắt giữ.
Chính quyền Washington đã tăng gấp đôi thuế đánh vào các sản phẩm nhôm và thép.
Nhập khẩu từ Thổ Nhĩ Kỳ.
Quyết định mới của Mỹ đã làm rung chuyển thị trường tài chính Thổ Nhĩ Kỳ.
Và khiến đồng nội tệ nước này liên tục mất giá trong những ngày qua.
Đồng lira của nước này đã mất 45% giá trị kể từ đầu năm tới nay.
Trong bối cảnh này, việc Qatar giúp đỡ đồng minh Thổ Nhĩ Kỳ được đánh giá là một tín hiệu tích cực.
Giúp bình ổn thị trường tiền tệ cũng như tâm lý của các nhà đầu tư.
Bộ Tài nguyên Thiên nhiên và Môi trường của Thái Lan cho biết.
Mọi loại rác thải điện tử hoặc rác thải nhựa sẽ bị cấm nhập khẩu hoàn toàn vào nước này nhằm bảo vệ môi trường.
Thái Lan sẽ cấm nhập khẩu 411 loại rác thải điện tử.
Trong khi rác thải nhựa bị cấm hoàn toàn trong 2 năm tới.
Tuy nhiên, quy định trên có ngoại lệ là máy copy và các sản phẩm điện tử viễn thông đã qua sử dụng.
Được nhập khẩu để sửa chữa và tái sử dụng.
Ngoài ra vẫn được phép nhập thép, đồng, nhôm vụn để dùng trong công nghiệp.

Điều kiện các kim loại vụn này phải sạch và không pha trộn các chất liệu khác.
Sau khi chính phủ Trung Quốc ngừng nhập khẩu rác thải công nghệ cao từ đầu năm nay.
Thái Lan đã trở thành nơi tập kết mới cho các thiết bị điện tử phế liệu từ khắp nơi trên thế giới.
Tính từ đầu năm đến nay, lượng rác nhập khẩu vào Thái Lan gần gấp 2 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo số liệu khảo sát do chương trình Sức khỏe Trung tâm Thương mại Thế giới của Mỹ thực hiện.
Số người mắc bệnh ung thư do ảnh hưởng từ vụ tấn công.
Khủng bố vào ngày 11 tháng 9 năm 2001 đã lên tới gần 10.000 người. Trong tổng số.
9.795 người mắc bệnh ung thư liên quan tới vụ nước Mỹ bị tấn công khủng bố.
Cách đây 17 năm, có 420 người đã tử vong.
Các nghiên cứu chỉ ra rằng những người làm công tác cứu hộ tại hiện trường sau khi tòa nhà sập.
Có tỷ lệ mắc ung thư tuyến giáp, ung thư da và ung thư bàng quang vô cùng cao so với tỷ lệ trung bình của dân số.
Những bệnh ung thư khác xuất hiện ở những đối tượng khác bị khói bụi của vụ nổ ảnh hưởng.
Bao gồm ung thư vú, ung thư hạch, bệnh bạch cầu và rối loạn tế bào máu.
các nghiên cứu chỉ ra rằng những người làm công tác cứu hộ tại hiện trường sau khi tòa nhà sập